Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, mới đây, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân một phường trên địa bàn thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận.
Được phát hiện tử vong trong một căn nhà hoang.
Sự việc đã khiến nhiều người bất ngờ. Trước khi đó, nữ phó chủ tịch phường còn gửi con cho mẹ trông.
Và nói đi làm nhiệm vụ chống dịch.
Chi tiết vụ việc như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, Công an tỉnh Ninh Thuận phối hợp với Công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Điều tra cái chết của bà HTTT, 35 tuổi, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân ở một phường trên địa bàn thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Khoảng 13 giờ ngày 21 tháng 11, một người nhặt ve chai phát hiện bà T chết trong căn nhà bỏ hoang.
Trên đường 16 tháng 4, phường Mỹ Bình, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm nên đã trình báo công an.
Ngay sau đó, một tổ công tác của cơ quan cảnh sát điều tra công an Phan Giang Tháp Tràm có mặt tại hiện trường.
Và xác định người chết là chị HTTT. Bên cạnh thi thể là hai vỉ thuốc ngủ đã sử dụng hết.
Kết quả xác minh bước đầu cho thấy do mâu thuẫn gia đình nên chị Thờ tự tìm đến căn nhà hoang.
Rồi uống thuốc ngủ để tự tử. Theo người nhà cho biết, trước đó bà T đưa hai con sang nhà mẹ ruột nhờ.
Trông hộ để đi làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Sáng hôm sau, khi không thấy con gái về, gọi điện thoại không liên lạc được nên gia đình tổ chức đi tìm kiếm.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Phan Rang Tháp Chàm, chị T là điểm sáng của cán bộ nữ.
Chị năng động và vừa mới được bổ nhiệm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường.
Do gia đình không yêu cầu khám nghiệm tử thi và cam kết không khiếu nại nên công an thành phố Phan Giang.
Tháp Chàm đã chuyển giao thi thể chị Thờ cho người thân lo hậu sự.
Câu chuyện nữ phó chủ tịch phường tại thành phố Phan Rang, Tháp Chàm là một câu chuyện đáng tiếc.
Không ai mong muốn, đặc biệt khi chị T đã hết mình trong công tác phòng chống dịch khi dịch tại tỉnh.
Ninh Thuận có những diễn biến phức tạp. Thưa quý vị, liên quan tới tình hình dịch COVID-19 tại tỉnh Ninh Thuận.
Tỉnh vẫn đưa ra những kịch bản, phương án ứng phó với diễn biến căng thẳng từ sau khi đợt dịch thứ tư.
Bùng phát. Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã ban hành quy trình thực hiện cách ly F1 tại nhà và cách.
Ly điều trị F0 tại nhà trên địa bàn.
Theo đó, sau khi có kết quả khẳng định dương tính với COVID-19 F0, trạm y tế tuyến xã phường.
Liên hệ tổ điều phối chuyển F đến cơ sở điều trị đối với trường hợp người bệnh có chỉ định nhập.
Viện điều trị. Trường hợp F0 đủ tiêu chí điều kiện cách ly điều trị tại nhà, trạm y tế tuyến xã.
Phường báo cáo nhanh trung tâm y tế huyện, thành phố để thông báo đến Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn làm.
Thủ tục và phân công cho trạm y tế tuyến xã phường và tổ chăm sóc người nhiễm COVID-19.
Tổ nhân dân tự quản nơi F cư trú chuẩn bị tiếp nhận, quản lý cách ly, điều trị F tại nhà.
Nơi ở của F được xem là ổ dịch hộ gia đình. Ủy ban nhân dân cấp xã phường lập hồ sơ báo cáo Ủy ban nhân dân huyện.
Thành phố, đồng thời chỉ đạo tổ chức cách ly hộ gia đình 14 ngày kể từ ngày phát hiện ca F0 đầu.
Tiên trong hộ, dán biển cảnh báo trước nhà. Trong thời gian cách ly điều trị tại nhà.
Nếu F có dấu hiệu cần chuyển đến cơ sở cấp cứu điều trị thì phải vận chuyển bằng xe cứu thương.
Hoặc là xe ô tô có tấm chắn, có thể là bằng ni lông để ngăn cách giữa lái xe, phụ xe với F0, F1.
Trên xe có trang bị oxy, túi thuốc cấp cứu và các trang thiết bị y tế thiết yếu.
Tổ chăm sóc y tế tại cộng đồng lập hồ sơ quản lý người mắc covid mười chín điều trị tại nhà.
Hướng dẫn F1 và F thực hiện các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch và cách tự theo dõi sức khỏe.
Tại nhà, thông tin kết quả theo dõi sức khỏe và xử lý rác thải theo quy định.
Đồng thời thông báo số điện thoại đầu mối của tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín.
Tổ nhân dân tự quản và đường dây nóng cho F1, F0, hộ gia đình đang thực hiện cách ly để đảm bảo thông tin liên lạc.
Trường hợp trong cùng một thời điểm có nhiều F tại một thôn khu phố.
Thì ubnd huyện, thành phố điều động trạm y tế lưu động đặt tại thôn, khu phố.
Để đảm bảo cho công tác chăm sóc y tế, điều trị f tại nhà theo quy định.
F0, F1, người trong hộ gia đình đang cách ly.
Tự thực hiện các biện pháp phòng ngừa lây nhiễm trong gia đình.
Luôn thực hiện 5K, cài đặt bật và khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng PC Covid trong suốt thời gian cách ly.
Trường hợp không tuân thủ các quy định sẽ được lực lượng chức năng cưỡng chế, đưa đi cách ly tập trung.
Nếu để lây lan dịch bệnh do vi phạm sẽ bị xử lý trách nhiệm theo quy định của pháp luật.
Ông Nguyễn Nhị Linh, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Ninh Thuận.
Tính đến nay, toàn tỉnh Ninh Thuận đã tiêm được 577.444 mũi vaccine phòng COVID-19.
Trong đó, mũi 1 đạt 99,06%, 416.153 người, mũi 2 đạt 38,4%, 161.291 người so với tổng dân đủ 18 tuổi trở lên.
Để hoàn thành tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 mũi 1 đạt 10% và tiêm mũi 2 cho người từ 18 tuổi trở lên đạt trên.
95% trước ngày.

Sở Y tế Ninh Thuận khẩn trương triển khai thực hiện một số giải pháp đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Ưu tiên người trên 65 tuổi và trên 50 tuổi.
Đối với những người lớn tuổi không có khả năng di chuyển sẽ được nhân viên y tế đến tận nhà để tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đồng thời, tỉnh lên kế hoạch tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1 cho học sinh từ 12 đến 17 tuổi.
Kết quả đánh giá cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn Ninh Thuận đến nay bao gồm.
Huyện Bắc Ái được đánh giá cấp độ 1, các huyện Ninh Sơn, Ninh Phước, Ninh Hải, Thuận Nam, Thuận Bắc.
Và thành phố Phan Giang Tháp Tràm đang ở cấp độ 2, toàn tỉnh Ninh Thuận ở cấp độ 2.
Quý vị thân mến, tình hình dịch COVID-19 hiện nay ngày càng có những chuyển biến phức tạp.
Khi các ca mắc mới trong cộng đồng liên tục tăng.
Đặc biệt trong bối cảnh mới, thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch bệnh.
Mọi người dân không nên chủ quan, lơ là trong phòng chống dịch.
Kính mong quý vị giữ gìn sức khỏe, tuân thủ nghiêm ngặt quy định 5K của Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi tin tức của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.